Vụ việc lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về cách hành xử của lứa tuổi thanh niên trong xã hội hiện nay.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày đã sẵn sàng tước đi mạng sống của người khác.